Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, sáng nay ngày 4 tháng.
Việt Nam có thêm một ca mắc COVID-19 mới. Đây là ca bệnh được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tổng số 1.203 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 4 tháng 11, đã có số ca điều trị khỏi là 1.000.
69 ca, số ca còn đang điều trị là 99 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.260 người.